Bao chiếm đất của vườn quốc gia Phú Quốc, sau đó thuê người làm giả giấy tờ rồi đem đi thế chấp và bán, chiếm đoạt số tiền lớn.
Với hành vi này, Bùi Anh Kha, 36 tuổi, ngụ tại thị trấn Dương Đông, huyện Phú Quốc, tỉnh Kiên Giang.
Vừa bị cơ quan chức năng tỉnh Kiên Giang đưa ra xét xử sơ thẩm, tuyên phạt 10 năm tù về hai tội danh lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Và sử dụng con dấu hoặc tài liệu giả của cơ quan tổ chức.
Theo cáo trạng, vào năm 2014, Kha có khai khẩn khu đất gần 12 ha ở thị trấn An Thới, huyện Phú Quốc.
Mặc dù Kha biết khu đất này thuộc Vườn Quốc gia Phú Quốc quản lý, nhưng vẫn cố tình thuê đối tượng khác làm giả giấy xác nhận nguồn gốc đất.
Đến ngày 10 tháng 1 năm 2018, Kha mang giấy tờ này đến gặp anh Nguyễn Hữu Phúc cùng địa phương thế chấp vay 1,7 tỷ đồng.
Thấy việc lừa đảo chót lọt, đến tháng 3 năm 2018, Kha tiếp tục hành vi lừa đảo này.
Tới khi nạn nhân đến Ủy ban nhân dân thị trấn An Thới hỏi về nguồn gốc đất thì mới biết mình bị lừa nên trình báo cơ quan công an.
Tới thời điểm đưa ra xét xử, Kha đã khắc phục đầy đủ số tiền 4,9 tỷ đồng cho hai bị hại nên được tòa giảm nhẹ hình phạt phạt tù.